Tỉnh Quảng Ngãi vừa ghi nhận tình trạng dịch tả lợn châu Phi mới xuất hiện trên địa bàn huyện miền núi Trà Bồng.
Đến thời điểm này, Quảng Ngãi đã xuất hiện 3 ổ dịch và tình trạng dịch bắt đầu lây lan trên cả miền núi.
Ổ dịch vừa phát hiện nằm tại trang trại của hộ gia đình ở xã Trà Lâm, huyện Trà Bồng.
Mươi con lợn trong tổng đàn 120 con đã bị dịch và chết trong 2 ngày qua.
Số lợn còn lại hiện có biểu hiện nhiễm bệnh và đang được cách ly để cho tiêu hủy.
Tính đến thời điểm này, tỉnh Quảng Ngãi ghi nhận đã có 3 ổ dịch tả lợn châu Phi với hơn 300 con mắc bệnh.
Dịch tả lợn châu Phi đã lan lên miền núi Quảng Ngãi, đang gây lo ngại sẽ bùng phát vì tập tục nuôi lợn thả rông dễ phát tán dịch bệnh trên diện rộng.